Vào sáng ngày 29 tháng 1, lễ trao quyết định của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thăng cấp bậc quân hàm từ thượng tướng lên đại tướng đối với hai sĩ quan cao cấp của công an.
Và quân đội đã được tổ chức trang trọng tại Phủ Chủ tịch.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương.
Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh, thống lĩnh các lực lượng vũ trang chủ trì buổi lễ.
Cùng dự còn có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương cùng lãnh đạo Quân ủy Trung ương.
Đảng ủy Công an Trung ương, đại diện các bộ ban ngành trung ương.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã trao quyết định thăng cấp bậc hàm.
Từ thượng tướng lên đại tướng đối với đồng chí Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thăng quân hàm từ thượng tướng lên đại tướng đối với đồng chí Lương Cường.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Chúc mừng hai đồng chí vinh dự được phong quân hàm hôm nay, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Đây là niềm vinh dự, tự hào không chỉ.
Cá nhân và gia đình mỗi đồng chí mà là niềm tự hào, niềm vui chung đối với toàn thể cán bộ.
Chiến sĩ, lực lượng vũ trang nhân dân.
Việc Đảng, Nhà nước phong quân hàm đại tướng đối với đồng chí Tô Lâm và đồng chí Lương Cường.
Thể hiện sự tin tưởng, quan tâm sâu sắc của Đảng, của nhà nước và nhân dân đối với lực lượng vũ trang.
Đồng thời là sự ghi nhận đánh giá cao những đóng góp quan trọng của các đồng chí.
Đối với sự nghiệp xây dựng và phát triển quân đội, công an.
Cũng như trong công cuộc xây dựng và bảo vệ.
Các đồng chí được phong quân hàm hôm nay là những cán bộ sĩ quan ưu tú.
Được Đảng, Nhà nước, nhân dân tin tưởng, trao giữ các cương vị trách nhiệm quan trọng.
Trong lãnh đạo chỉ đạo lực lượng quân đội, công an.
Đã lập được nhiều chiến công thành tích trong sự nghiệp xây dựng.
Bảo vệ Tổ quốc và làm nhiệm vụ quốc tế.
Trên tất cả các cương vị công tác, dù bất cứ điều kiện hoàn cảnh nào.
Các đồng chí cũng luôn thể hiện là những cán bộ có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Phẩm chất đạo đức trong sáng, luôn mang hết tinh thần trách nhiệm.
Năng lực, hoàn thành xuất sắc chức trách nhiệm vụ được giao.
Đảng, Nhà nước, nhân dân và lực lượng vũ trang mong muốn và tin tưởng.
Các đồng chí được phong quân hàm đại tướng hôm nay sẽ tiếp tục phát huy.
Truyền thống vẻ vang của quân đội nhân dân anh hùng, công an nhân dân anh hùng.
Giữ vững phẩm chất đạo đức cách mạng, tuyệt đối trung thành với Đảng.
Với Tổ quốc, với nhân dân, hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Thực hiện tốt lời dạy của Bác Hồ.
Người làm tướng phải trí, dũng, nhân, tín, liêm, trung.
Để luôn xứng đáng là người chỉ huy tài năng, mẫu mực.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đã tin cậy giao phó.
Nhận thức rõ nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới hết sức nặng nề.
Thay mặt các đồng chí được phong quân hàm, đồng chí Tô Lâm xin hứa không ngừng chăm lo xây dựng.
Lực lượng vũ trang nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, hoạt động hiệu quả.
Có đội ngũ cán bộ kiên định, bản lĩnh chính trị vững vàng, có đủ phẩm chất và năng lực đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phối hợp hiệp đồng chiến đấu chặt chẽ giữa công an nhân dân và quân đội nhân dân.
Ngày càng hiệu quả, hoàn thành mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.